Cuối tháng 5 vừa qua, tại tỉnh Long An đã xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng tại ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Hiện các hộ dân sinh sống nơi đây đang gặp rất nhiều khó khăn, những căn nhà đang bị đe dọa sạt lở từng ngày, từng giờ.
Sau vụ sạt lở, ngôi nhà của bà Huỳnh Thị Chính, xã Lợi Bình Nhơn giờ chỉ còn 4 bức tường trơ trọi.
Bà Chính ở đây đã hơn 60 năm, tuy nhiên thời gian gần đây, khu vực ấp Rạch Chanh, nơi bà ở xuất hiện nhiều vết nứt ven bờ.
Hiện bà Huỳnh Thị Chính đang ở tạm với người con ở gần bên cạnh. Sáng tôi mới dậy tôi lơm khơm lần tôi dọn đồ mà tôi chưa.
Gia đình chị Võ Thị Mỹ Lệ đang sử dụng mái hiên nhà làm nơi tạm trú sau vụ sạt lở.
Tình cảnh nguy cấp tuy đã qua nhưng khó khăn vẫn còn kéo dài đối với gia đình chị.
Nó bứt cái khúc ở nhà dưới là 6 mét đó. Giờ cũng không biết làm sao thì cũng mong làm cái cho cái

Theo lãnh đạo xã Lợi Bình Nhơn, vụ sạt lở tại ấp Rạch Chanh.
Vào rạng sáng ngày 27 tháng 5, khiến toàn bộ nhà ăn, bếp, công trình phụ của 4 hộ dân sống ven vàm Cỏ Tây bị sạt lở hoàn toàn với diện tích trên 250 m2.
Nhiều tài sản của người dân đã bị cuốn xuống sông, rất may không có thiệt hại về người.